Với tội danh giết người, Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Thạch Long, 36 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, 10 năm tù.
Vào ngày 26 tháng 4 năm 2021, sau khi nhậu xong, Long điều khiển xe máy đi đón cháu.
Khi vừa đi ra khỏi nhà được khoảng 30 mét thì gặp đoạn đường đang sửa chữa, không thể đi qua được nên bực tức chửi bới.
Lúc này ông Nguyễn Tiến Tâm, 46 tuổi, ngụ phường Trảng Dài, đến giải thích cho Long hiểu.
Tuy nhiên, bị cáo đã về nhà lấy dao xả beng ra chém trúng đầu ông Tâm khiến nạn nhân bị thương với tỷ lệ thương tật là 22.
Sau khi gây án, Long bị công an bắt giữ.